Sáng ngày 31 tháng 7, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã có công điện về việc chủ động ứng phó với cơn bão số 2.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 2 giờ ngày 31 tháng 7.
Vị trí tâm bão gần Biển Đông, tên quốc tế Nisa, ở vào khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Lưu Dông khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần bão cấp 9, giật cấp 10, 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 1 giờ ngày 1 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,6 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía bắc đảo Luzon.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng ngày 1 tháng 8, vùng biển phía đông bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 8, 10, vùng gần tâm bão đi qua cấp 11, 13, giật cấp 14, 15, biển động dữ dội.
Để chủ động đối phó với diễn biến của bão, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện một số công việc sau.
Đối với khu vực trên biển, thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển biết.
Vị trí và diễn biến của bão để chủ động điều chỉnh kế hoạch sản xuất và các biện pháp phòng tránh phù hợp.
Thường xuyên theo dõi diễn biến của bão trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Giữ thông tin liên lạc với các chủ của phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chỉ đạo các biên phòng tuyến biển triển khai ngay việc thông báo.
Kiểm đếm tàu thuyền, hướng dẫn không đi vào khu vực nguy hiểm.
Khu vực nguy hiểm trong 24 giờ tiếp theo được xác định từ Bắc vĩ tuyến 15 và Đông kinh tuyến 110.
Vùng nguy hiểm sẽ được điều chỉnh tùy theo diễn biến của bão.
Đối với khu vực miền núi phía Bắc, theo dõi sát diễn biến của bão.
Chủ động điều tiết các hồ chứa, đảm bảo an toàn công trình và hạ du.
Đồng thời chỉ đạo ra soát các phương án phòng chống mưa lũ, lũ quét do ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Duy trì lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc và thường xuyên báo cáo về Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.